Thưa quý vị và các bạn, năm 2017 đã đi qua và một năm mới lại đến.
Trong năm 2017 vừa qua, chương trình Thắp sáng niềm tin của truyền hình nhân dân đã được thực hiện trên các tỉnh thành khắp cả nước.
Và nhận được rất nhiều những ý kiến đóng góp quý báu của quý vị khán giả.
Với mong muốn được đồng hành, sẻ chia cùng cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam hơn nữa.
Bắt đầu từ năm 2018, chương trình Thắp sáng niềm tin của truyền hình nhân dân sẽ sử dụng ngôn ngữ ký hiệu.
Và tăng cường phổ cập các thông tin liên quan tới pháp luật, chính sách thông qua tiểu mục phổ biến kiến thức.
Hy vọng chương trình sẽ góp phần giúp cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam có thể tiếp cận được nhiều hơn.
Những thông tin bổ ích và thiết thực trong cuộc sống hàng ngày.
Và trong chương trình ngày hôm nay.
Xin mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu về mạng xã hội.
Một phương tiện hữu ích trong quá trình hòa nhập của cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam hiện nay.
Trong những năm gần đây, với sự phát triển như vũ bão của công nghệ thông tin.
Khi có kết nối internet trên toàn cầu và nhất là sau khi điện thoại thông minh hay máy tính bảng được chế tạo.
Việc sử dụng các mạng xã hội như Facebook, Instagram, Viber, Zalo, Skype, WhatsApp, YouTube, Twitter.
Đã không còn xa lạ với hầu hết người dùng, kể cả trẻ em, thanh thiếu niên và người lớn tuổi.
Và đối với cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam, mạng xã hội cũng đã trở thành một phương tiện hữu ích không thể thiếu trong cuộc sống hàng ngày.
anh phạm việt hoài là một người khuyết tật vận động
Anh Phạm Việt Hoài là một người khuyết tật vận động.
Hiện đang sinh hoạt tại Hội Người Khuyết tật quận Hà Đông, thành phố Hà Nội.
Bản thân là người khuyết tật, lại có thời gian dài gắn bó với những người đồng cảnh.
Nên hơn ai hết, anh có thể thấu hiểu và đồng cảm sâu sắc với khát khao được làm việc, được cống hiến của những người khuyết tật.
Trăn trở với suy nghĩ đó, tháng 12 năm 2013, anh đã mạnh dạn cùng với hai người bạn là người khuyết tật vận động.
Thành lập công ty cổ phần Kim Việt.
thành lập công ty cổ phần kim việt
Sản xuất và kinh doanh hàng thủ công với những sản phẩm như thú nhồi bông bằng vải, lịch, sổ bọc vải, chuyện bằng vải và một số dòng sản phẩm bằng vải cao cấp khác.
Cũng như bao doanh nghiệp mới thành lập, thiếu vốn, thiếu kỹ năng quản trị là những khó khăn thường xuyên mà công ty của anh phải đối mặt.
Nhưng với sự quyết tâm của các thành viên sáng lập và sự chung tay giúp đỡ của cộng đồng.
Từ ba lao động khi mới thành lập, đến nay.
Sau 4 năm hoạt động, công ty của anh đã tiếp nhận thêm 15 người khuyết tật vào làm việc, nâng tổng số lao động làm việc lên 18 người.
Bên cạnh mong muốn tạo việc làm cho những người khuyết tật còn khả năng lao động, góp phần cải thiện sinh kế và nâng cao đời sống cho người khuyết tật, giúp họ hòa nhập với cộng đồng.
Anh và các bạn đồng cảnh cũng mong muốn được tạo ra những sản phẩm thủ công tinh xảo, có giá trị sử dụng và giá trị thẩm mỹ cao phục vụ xã hội.
Đưa những câu chuyện nhân văn và giá trị văn hóa Việt vào trong từng sản phẩm, góp phần truyền bá những giá trị truyền thống Việt đến cộng đồng trong nước và quốc tế.
Nhờ vậy mà các sản phẩm của công ty anh hiện không chỉ có mặt trên thị trường ở các thành phố lớn trong cả nước mà còn được xuất khẩu sang nước ngoài.
Và một trong những phương tiện hữu ích giúp công ty anh đạt được những kết quả như hiện nay là mạng xã hội.

Những cái mà cũng cho các bạn khuyết tật tìm hiểu về cái mô hình của chúng tôi nhiều hơn.
Tôi nghĩ là những cái sự kết nối đồng cảm của cộng đồng người khuyết tật nó dễ dàng hơn.
Người ta lên đó người ta chia sẻ để cho cái cuộc sống nó nhẹ nhàng hơn.
Đấy là một cái ý nghĩa nó khá là lớn về mặt tinh thần.
Thông qua mạng xã hội, nhiều người sẽ biết tới sản phẩm của chúng tôi nhiều hơn.
Tôi cảm thấy rất vui và thấy thực sự tuyệt vời.
Hiện nay có rất nhiều khách hàng ủng hộ và mua sản phẩm do chính tay chúng tôi tự làm ra thông qua mạng xã hội.
Chúng tôi rất vui.
Không chỉ là phương tiện giúp người khuyết tật có thể bán được sản phẩm, tìm kiếm được việc làm, nâng cao chất lượng cuộc sống.
Mạng xã hội còn là phương tiện giúp cộng đồng người khuyết tật được giao lưu, kết nối và tạo ra những điều tưởng chừng như không thể.
Có lẽ cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam vẫn chưa quên chương trình Chạy với tôi Together 2017 được diễn ra.
Trong những ngày đầu tháng 12 vừa qua.
Tại Hà Nội. Trong chương trình này.
Hàng nghìn người yêu chạy bộ đã cùng tham dự một cuộc thi chạy đặc biệt trên một đường chạy đặc biệt.
Một đường chạy được cộng đồng người khuyết tật gọi bằng cái tên trìu mến là đường chạy ánh sáng do Trung tâm Hỗ trợ Trẻ Em Khuyết tật Hòa nhập Cộng đồng Việt Nam và những người bạn tổ chức.
Đây là một đường chạy đặc biệt bởi ở đó những người khuyết tật và những người không khuyết tật, những người sáng mắt và những người khiếm thị có thể cùng nắm tay nhau, sải bước trên đường chạy, xóa nhòa mọi định kiến, mặc cảm đã từng ngăn cách họ với cuộc sống.
Để có thể thu hút được số lượng người tham gia lên tới hàng nghìn người như thế này thì mạng xã hội là một công cụ không thể thiếu đối với ban tổ chức chương trình.
Bây giờ mạng xã hội thì tôi nghĩ nó là một cái vấn đề mà tôi nghĩ là nó rất quan trọng trong cái cuộc sống của người Việt và cả thế giới nữa.
Thì đó là một cái phương pháp mà kết nối được với mọi người nhanh nhất và cũng là rẻ nhất. Bởi vì bây giờ ai cũng có Facebook.
Cho nên là chúng tôi chỉ cần.
Họ cập nhật liên tục bởi vì ai cũng có smartphone và người mù bây giờ cũng dùng điện thoại thông minh rồi.
Cho nên là những cái đó kết nối được với họ tốt hơn rất nhiều là phải gửi thư hoặc là điện thoại thì nó sẽ rất mất thời gian.
Và hai nữa là bây giờ nó có sẽ có người mù cũng có thể xem được hình ảnh qua cái phần mềm tả ảnh của Facebook.
Nó sẽ thú vị hơn là chúng tôi phải gọi điện từng người một, anh ơi đến đi hay là tham gia như thế nào đó thì nó sẽ rất mất thời gian.
Cái minh chứng đó là chúng tôi tiếp cận được với nhiều người hơn.
Càng tiếp cận được nhiều người thì cái tỷ lệ.
Hiểu biết hơn về những cái khó khăn của người khuyết tật cũng sẽ tăng lên.
Và cái độ thân thiện của chương trình nó cũng sẽ tăng lên đối với mọi người.
Anh Đặng Tiến Lâm, Giám đốc Trung tâm Hỗ trợ Trẻ Em Khuyết tật Hòa nhập Cộng đồng Việt Nam và những người bạn VAF cũng chia sẻ.
Trong năm đầu tiên tổ chức chương trình, lượng tương tác trong cộng đồng người khuyết tật chỉ đạt 59.000 người.
Nhưng sang đến năm thứ hai, số lượng này đã nhanh chóng tăng lên hơn 200% khi đạt tới con số trên một trăm.
Lượt tương tác trên trang Facebook Chạy với tôi Together 2019.
Nhờ đó mà từ ý tưởng ban đầu chỉ là tạo ra một sân chơi cho người khuyết tật.
Nâng cao nhận thức cho cộng đồng và xã hội về việc đồng cảm và chia sẻ với những khó khăn của người khuyết tật trong cuộc sống.
Đến nay, chương trình đã trở thành một điểm đến, là cầu nối giúp người khuyết tật hòa nhập cuộc sống.
Hòa nhập với cộng đồng, xã hội một cách thiết thực và ý nghĩa.
Tôi nghĩ là mạng xã hội có một vai trò rất quan trọng đối với cộng đồng người khuyết tật tại Việt Nam nói riêng và trên toàn thế giới nói chung.
Ví dụ như với sự kiện Chạy với tôi Together 2017, mọi người đến được với nhau và đến được với sự kiện.
Một phần lớn là nhờ cầu nối thông qua mạng xã hội.
Cũng thông qua những hoạt động như vậy, người khuyết tật có thể hiểu được sự quan tâm, chia sẻ của cộng đồng và xã hội.
Điều đó giúp người khuyết tật tự tin hơn khi hòa nhập với cộng đồng.
Coming from the other people.
cảm ơn các bạn đã theo dõi
Đối với người khuyết tật, vì tình trạng khuyết tật của mình mà có nhiều người không thể thường xuyên ra ngoài.
Cập nhật hay đơn giản là tiếp cận thông tin trực tiếp từ xã hội.
Vì vậy mà nhờ mạng xã hội, cộng đồng người khuyết tật có thể nắm bắt được diễn biến các hoạt động bên ngoài.
Thông qua những chia sẻ của bạn bè, người quen, những mối liên kết trên mạng internet.
Với các tính năng của mình, mạng xã hội cũng khắc phục được những rào cản trong giao tiếp thông thường của người khuyết tật khi tiếp cận thông tin.
Bởi ở đó.
Người khuyết tật có thể tìm thấy các bài viết bằng chữ in, những video được phiên dịch bằng ngôn ngữ ký hiệu.
Có thể tiếp cận được với người khiếm thính, có file âm thanh, phần mềm đọc thành tiếng các thông tin tiếp cận với người khiếm thị.
Thông qua mạng xã hội, người khuyết tật có thể kết nối với nhau, không phân biệt khoảng cách xa gần.
Trên Facebook thời gian gần đây, các hội, nhóm của người khuyết tật Việt Nam đã được thiết lập với nhiều hình thức khác nhau.
Cùng nhau chia sẻ những vấn đề.
Cộng đồng người khuyết tật quan tâm như tình yêu, việc làm, học tập, lập nghiệp, giao lưu, kết bạn.
Mạng xã hội thực sự có vai trò rất quan trọng đối với cộng đồng người khuyết tật.
Bởi nó không chỉ giúp người khuyết tật có được những kỹ năng xã hội trong cuộc sống hàng ngày.
Mà còn giúp người khuyết tật có thể hòa nhập cộng đồng một cách tự tin và vững vàng.
Sẽ thật tuyệt vời nếu các bạn giúp những người khuyết tật hòa nhập với cộng đồng thông qua mạng xã hội từ khi còn trong trường học.
Đó sẽ là một trong những phương pháp tốt giúp họ hòa nhập cộng đồng.
Ở nước Đức của chúng tôi, chúng tôi có những trường học dành cho người khuyết tật.
Và ngay từ khi còn ngồi trên ghế nhà trường.
Người khuyết tật sẽ được học cách sử dụng mạng xã hội như thế nào cho hiệu quả và hữu ích.
Tôi nghĩ là chúng ta nên tăng cường những trường học, lớp học như vậy.
Để thu hẹp khoảng cách giữa người khuyết tật với cộng đồng và xã hội.
Theo The Next Web, Việt Nam nằm trong top 10 quốc gia.
Có nhiều người dùng Facebook nhất thế giới.
Và có thể nói, đối với cộng đồng người khuyết tật.
Mạng xã hội đã tạo ra một thời đại mới.
Thời đại của tự do công bằng và bình đẳng về cơ hội.
Nếu khai thác tốt mạng xã hội.
Người khuyết tật có thể tạo ra cơ hội rộng mở để tham gia hòa nhập xã hội.
Tuy nhiên, làm thế nào để khai thác tốt, không lạm dụng mạng xã hội?
Cũng không để mạng xã hội ảnh hưởng quá nhiều đến cuộc sống của mình.
Thì cộng đồng người khuyết tật cũng cần phải có các kỹ năng.
Nhạy cảm nhất định.
Quý vị và các bạn thân mến.
Nắm bắt được xu thế của thời đại.
Nhiều người khuyết tật tại Việt Nam đã biết tận dụng.
Khai thác những tiện ích của mạng xã hội.
Để phục vụ cho tiến trình hòa nhập cộng đồng của mình.
Điều đó cho thấy mạng xã hội không chỉ tạo ra cơ hội cho người khuyết tật được giao lưu.
Học tập, tìm kiếm việc làm.
Mà còn góp phần nâng cao chất lượng cuộc sống của người khuyết tật.
Tuy nhiên, cần quản lý mạng xã hội như thế nào?
Và quản lý như thế nào để thực sự đem lại hiệu quả?
Mà vẫn tôn trọng những quyền cá nhân được pháp luật bảo hộ của người sử dụng mạng xã hội.
Vẫn là câu hỏi được nhiều người quan tâm và tìm lời giải đáp.
Một trong những vấn đề hiện nay là hiện tượng người sử dụng mạng xã hội làm kênh truyền thông.
Tung tin giả để bôi nhọ, vu khống tổ chức cá nhân theo dụng ý riêng của họ.
Điều 20 Hiến pháp 2013 quy định.
Mọi người có quyền bất khả xâm phạm về thân thể, được pháp luật bảo hộ về sức khỏe, danh dự và nhân phẩm.
Không bị tra tấn, bạo lực, truy bức hay bất cứ hình thức đối xử nào khác xâm phạm thân thể, sức khỏe, xúc phạm danh dự, nhân phẩm.
Việc sử dụng Facebook hay mạng xã hội để thể hiện những bức xúc của mình và đánh giá người khác.
Bằng việc nêu đích danh, hình ảnh của cá nhân tổ chức.
Thì người sử dụng Facebook, mạng xã hội có thể vi phạm vào hành vi xâm phạm đến danh dự, nhân phẩm và uy tín của người khác.
Nếu có đủ các yếu tố cấu thành tội phạm.
Thì người sử dụng mạng xã hội có thể phạm vào một trong các tội danh được quy định trong Bộ luật Hình sự năm một nghìn chín.
Đã được sửa đổi, bổ sung năm 2009 như sau.
Tội vu khống, điều 122.
Tội làm nhục người khác, điều 120.
Tội đưa hoặc sử dụng.
Trái phép thông tin trên mạng máy tính, mạng viễn thông, mạng internet, điều 220.
Tội truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy, điều 250.
Tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức, công dân, điều 200.
Những hành vi cố tình đưa thông tin sai lệch trên mạng máy tính, mạng internet, mạng viễn thông.
Trong một số trường hợp nhất định cũng có thể phạm vào một số tội khác.
Như tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, điều 88.
Tội xúc phạm quốc kỳ, quốc huy, điều 274.
Vì vậy, người sử dụng mạng trước khi tạo lập cho mình một tài khoản riêng trên mạng xã hội.
Cần phải nắm rõ những điều đó để tránh các hành vi vi phạm pháp luật dù là vô tình hay cố ý.
Sử dụng mạng xã hội một cách đúng đắn và chuẩn mực là biết phân biệt và chọn lọc những thông tin được đưa ra là chính xác, phù hợp với mình, không vi phạm pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn, hy vọng những thông tin hữu ích vừa rồi có thể giúp quý vị khán giả hiểu rõ hơn về những tiện ích.
Cũng như những lưu ý cần thiết khi sử dụng mạng xã hội trong cuộc sống hàng ngày, tránh được những vi phạm đáng tiếc có thể xảy ra.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin được gửi về chương trình Thắp sáng niềm tin, Truyền hình Nhân dân, số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình lần sau.